Trước tình hình mưa lũ ở miền Trung có nhiều diễn biến phức tạp gây ngập lụt trên diện rộng.
Đoàn công tác thường trực Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Vừa đến kiểm tra vùng ngập lụt sung yếu các xã Bãi Ngang tại huyện Quảng Điền và các hồ chứa nước.
Công trình thủy điện, thăm hỏi người dân vùng lũ và chỉ đạo phương án ứng phó lũ lụt trên địa bàn Thừa Thiên Huế.
Tại huyện Quảng Điền, địa phương chịu ngập lụt nặng nhất trên địa bàn Thừa Thiên Huế.
Đoàn công tác đến kiểm tra tình hình ngập lụt tại các khu vực, kiểm tra một số điểm sung yếu ở đê sông Diên Hồng.
Và thăm tặng quà cho một số hộ dân bị cô lập ở xã Quảng Phước.
Theo Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Hàng năm đến thời điểm này đã chuẩn bị vào mùa khô, nhưng năm nay.
Khu vực miền Trung từ Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận xuất hiện mưa lớn kéo dài, khiến lũ lên nhanh.
Thời gian kéo dài, cường suất lũ tăng.
Trước mắt, cần phải an toàn cho người dân, an toàn cho công trình, nhất là các hồ chứa, thủy điện.
Trước tình hình mưa lũ trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế đang còn diễn biến hết sức phức tạp.
Nên công tác kiểm tra, điều tiết xả lũ ở các công trình thủy điện và hồ đập trên địa bàn đang được giám sát một cách chặt chẽ.
Cùng ngày, đoàn công tác đã kiểm tra tình hình sạt lở ở tuyến sông Bồ, thị xã Hương Trà.
Và kiểm tra công tác điều tiết lũ ở thủy điện Hương Điền.